Thực hiện chỉ đạo của thành phố Hà Nội, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã thông báo điều chỉnh quy mô cho học sinh trở lại trường học trực tiếp.
Thời gian triển khai từ ngày hôm nay, mùng 6 tháng 12.
Cụ thể đối với các huyện, thị xã, học sinh lớp 12 của các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên, học trực tiếp kết hợp học trực tuyến.
Cụ thể, 50% số lớp 12 học trực tiếp vào ngày thứ hai, thứ tư, thứ sáu, các ngày còn lại học trực tuyến. 50%
Số lớp 12 học trực tiếp vào ngày thứ ba, thứ năm, thứ bảy, các ngày còn lại học trực tuyến.
Học sinh lớp 9 tiếp tục học trực tiếp theo kế hoạch.
Học sinh cấp tiểu học và học sinh lớp 6, 7, 8 và lớp 10, 11 của các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên, học trực tuyến, trẻ mầm non tiếp tục nghỉ học tại nhà.